tại thôn do nha xã tân tiến huyện an dương thành phố hải phòng có nội dung như sau

Quản lý địa bàn, quản lý đối tượng với đội nghiệp vụ, tăng cường cái tuần tra kiểm soát với các đội nghiệp vụ và đặc biệt là về cái thời gian ban đêm. Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của Công an huyện Vụ Bản chưa một ngày ngưng nghỉ. Tính riêng tháng 6 năm 2023, tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy, Công an huyện Vụ Bản đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 10 vụ vi phạm về ma túy, trong đó đã khởi tố 5 vụ, 9 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy. Với Công an huyện Vụ Bản, thành công của từng vụ án không chỉ có bắt đúng người, xác định đúng tội mà còn phải cảm hóa, giáo dục đối tượng để đối tượng nhận thức được vi phạm mà rút kinh nghiệm, sống theo quy định của pháp luật. Bạn bè rủ đi là cứ đi thôi ạ. Biết là vi phạm pháp luật, trong cuộc rượu say là không làm chủ được bản thân, và cũng biết là mình vi phạm với pháp luật và đi ăn năn ăn hối lỗi nhiều lắm. Xây dựng nhiệm vụ trọng tâm với các giải pháp công tác phù hợp, hiệu quả nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra. Công an huyện Vụ Bản xác định tất cả nhiệm vụ đều vì bình yên cuộc sống cho nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ án giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 16 tháng 11 năm 2022 tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng có nội dung như sau. Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11 năm 2022, tại km 84+700 quốc lộ 5 thuộc thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Đình Thắng, chú thành phố Hải Phòng, điều khiển xe mô tô Yamaha Exciter màu xanh rượt đuổi đánh nhau trên đường.
Thắng dùng chân đạp vào xe máy của anh Hoàng Đình Khánh, làm anh Khánh ngã ra đường và bị xe container chạy phía sau chèn qua người, khiến anh Khánh tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng tạm giữ một.
Xe mô tô do Thắng điều khiển, nhãn hiệu Yamaha Exciter màu xanh, biển kiểm soát 15G1 30754, giấy chứng nhận đăng ký mang tên Nguyễn Xuân Tuấn, trú tại Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Tiến hành ghi lời khai của anh Nguyễn Xuân Tuấn, xác định năm 2014, anh Tuấn mua chiếc xe trên và sử dụng đến năm 2015 thì bán xe cho một người phụ nữ không quen biết ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng thông báo truy tìm chủ sở hữu hợp pháp của chiếc xe mô tô có đặc điểm nêu trên.
Ai biết thông tin xin gửi về phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng, địa chỉ số 4, đường Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng hoặc điều tra viên Bùi Văn Dương, số điện thoại.
0946 898 683. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh
Còn về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mạch Văn Nhân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Hậu Áng, xã Công Liêm, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.